Tính đến 18 h ngày hôm nay chín tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca nhiễm COVID-19 mới.
Đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong ngày hôm nay thì cũng có thêm 17 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính đến 18 h ngày 9 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới.
Đều là các ca nhập cảnh được cách ly ngay.
Trong ngày có thêm 17 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy hiện tổng số ca mắc là 1.215 người.
Trong đó, số ca điều trị khỏi là 1.087 ca, số ca còn đang điều trị là 93 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.409 người.